Ba hình thức tiền cước xe kinh doanh vận tải bằng taxi được nêu rõ trong Luật Giao thông Đường bộ sửa đổi vừa được báo cáo trước Quốc hội.
Đối với kinh doanh vận tải hành khách, xe taxi là loại hình kinh doanh vận tải hành khách sử dụng xe ô tô con để thực hiện vận chuyển theo yêu cầu của hành khách.
Việc tính tiền cước chuyến đi do hành khách lựa chọn theo một trong ba hình thức.
Tiền cước được tính thông qua đồng hồ tính tiền.
Tiền cước được tính thông qua phần mềm tính tiền có kết nối trực tiếp với khách hàng thông qua phương tiện điện tử.
Tiền cước được tính theo hợp đồng trọn gói trên cơ sở cự ly chuyến đi và thời gian vận chuyển.